Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch ASEAN 2020 đã tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ ba.
Được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Dự hội nghị còn có lãnh đạo cấp cao của Campuchia, Myanmar, Thái Lan và Trung Quốc.
Hội nghị cấp cao Mekong Lan Thương là cơ chế hợp tác giữa năm nước Mekong và Trung Quốc.
Nước có phần thượng nguồn của sông Mekong chảy qua có tên gọi là Lan Thương.
Hội nghị lần này được tổ chức với chủ đề Tăng cường quan hệ đối tác vì thịnh vượng chung.
Sau 5 năm hình thành và phát triển, hợp tác Mekong Lan Thương đang phải đối mặt với thách thức chưa từng có.
Do tác động của đại dịch COVID-19, suy giảm nghiêm trọng về kinh tế thương mại thế giới và thiên tai bất thường.
Biến đổi khí hậu ngày càng trầm trọng.

nước có phần thượng nguồn của sông mekong lan thương đang phải đối mặt với thách thức chưa từng có do tác giữa năm nước mekong lan thương và thiên tai bất thường
Hợp tác Mekong Lan Thương cần tập trung hỗ trợ các nước thành viên phục hồi kinh tế, vừa ứng phó với COVID-19, giải quyết tình trạng hạn hán xâm nhập mặn tại lưu vực Mekong, phối hợp hạn chế tối đa ảnh hưởng tiêu cực của COVID.

Hợp tác tạo thuận lợi cho lưu thông qua biên giới, đặc biệt là với các hàng hóa thiết yếu.
Tránh tình trạng thay đổi, quyết định đột ngột gây ủn tắc hàng hóa.
Tôi cũng chân thành cảm ơn và đề nghị Trung Quốc tiếp tục tạo thuận lợi về mở cửa thị trường.
Giúp các nước Mekong phát huy thế mạnh về nông, thủy sản, trái cây tươi cũng như các lương thực như đã nói trên.
Tôi ghi nhận và hoan nghênh đề xuất của Trung Quốc về phối hợp bổ trợ giữa Mekong Lan Thương và hành lang thương mại trên bộ trên biển quốc tế mới.
Và đề nghị các cơ quan hữu quan của 6 nước chia sẻ, trao đổi thông tin có liên quan.
Chia sẻ thông tin, kinh nghiệm về Covid-19 một cách thường xuyên, kịp thời và minh bạch về các thông tin dịch tễ.
Các mô hình dự báo.
Hướng dẫn kỹ thuật, các giải pháp phòng ngừa, ngăn chặn, kiểm soát, điều trị và ứng phó với Covid-19 phù hợp với quy định của y tế quốc tế.
Thúc đẩy hợp tác sản xuất và tạo thuận lợi tiếp cận được dược phẩm và vaccine điều trị COVID-19.
Trong 5 năm qua, lưu vực sông Mekong đã phải hứng chịu hai đợt hạn hán xâm nhập mặn nghiêm trọng trong lịch sử.
Tình trạng sạt lở bờ sông diễn ra ngày càng phức tạp, gây thiệt hại lớn về tài sản kết cấu hạ tầng.
Hoạt động sản xuất của người dân và đời sống của người dân ven sông.
Tại phần hạ lưu của Việt Nam trong 6 tháng mùa hạn năm 2020, hệ thống sông rạch của nhiều địa phương đã bị nhiễm mặn hoàn toàn.
Không có nước ngọt ngay tại thời điểm này khi đang ở thời điểm mùa mưa lũ.
Thì mực nước sông Mekong nhiều nơi vẫn thấp hơn nhiều so với mức trung bình hàng năm.
Đây là tình trạng đáng báo động, đòi hỏi sự chung tay của tất cả các nước khu vực sông Mekong. Tăng cường mạng lưới các trạm.
Quan trắc tự động về tài nguyên nước trên sông Mekong, củng cố hệ thống dự báo, cảnh báo thiên tai, xây dựng các dự án chung về quản lý tài nguyên nước và phòng chống thiên tai.
Cần tăng cường hợp tác với các đối tác, các tổ chức y tế, các tổ chức quốc tế, quỹ hội Mekong.
Thủ tướng tin tưởng với tinh thần hợp tác chân thành và hành động có trách nhiệm sẽ đảm bảo cho dòng nước sông Mekong luôn chảy hài hòa.
Mang lại cuộc sống ấm no, hòa.
Bình, thịnh vượng cho người dân khu vực Mekong Lan Thương.